Chúng ta sẽ phát triển và đưa đến mọi miền của đất nước, tăng cao thu nhập cho đồng bào của chúng ta. Cùng với con bò thì các cây, con còn lại, huyện Đồng Văn cũng đang có những bước đi tìm tòi, vận dụng các chính sách hợp lý nhằm tạo ra các cơ chế thúc đẩy việc xóa đói giảm nghèo cho người dân. Chúng tôi với tác động bằng.
Trong dự án đó nó có các cái dự án nhân rộng các cái mô hình để nâng cao ý thức người dân. Tới này nhiều người dân sẽ được hưởng lợi từ cái chương trình đó. Nếu năm 2015, tỷ lệ hộ đói và nghèo tại huyện Đồng Văn vẫn chiếm tới 75%, nhưng nhờ vận dụng giải pháp 3 cây 4 con, đến nay huyện Đồng Văn đã xây dựng được hơn 60 mô hình gia trại cho đồng bào dân tộc thiểu số tại các xã khó khăn.
Lấy đây là những mô hình điểm để người dân tự chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy phát triển kinh tế, kéo giảm tỷ lệ hộ nghèo tại Đồng Văn hiện xuống còn.